Ở đồng bằng sông Cửu Long, mùa khô hạn hiện đang vào đỉnh điểm.
Nhiều địa phương đang gồng mình chống hạn, xâm nhập mặn, thiếu nước ngọt sinh hoạt.
Thì ở huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đang được dòng nước ngọt từ hồ Dầu Tiếng, tỉnh Tây Ninh đổ về liên tục trên hệ thống thủy lợi Phước Hòa.
Mùa khô hạn đang vào đỉnh điểm, nhưng bà con nông dân xã Hòa Khánh Đông, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đang được hưởng lợi lớn từ dòng nước ngọt của hệ thống thủy lợi Phước Hòa.
Hiện tại 16 tuyến kênh cấp 2 và cấp 3 dẫn nước từ trục kênh chính vào đồng.
Đang phục vụ tốt cho hơn 230 ha đất trồng lúa và cây màu trên địa bàn xã. Nếu không có kênh hệ thống Phước Hòa này thì kênh kia đâu có xài được, giờ cái xài giếng ngầm không, nước ngầm không à. Nhìn chung thì có kênh Phước Hòa này thì cũng đỡ cho nông dân chúng tôi.
Thì giếng cũng không hạ hầm. Hệ thống thủy lợi Phước Hòa do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đầu tư trên 2.000 tỷ đồng.
Để dẫn nước nguồn từ hồ Dầu Tiếng tỉnh Tây Ninh.
Về phục vụ sản xuất nông nghiệp và chăn nuôi vùng thượng huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Hiện tại công năng của công trình phát huy hiệu quả, phần diện tích 100 m đầu tiếp giáp với hệ thống thủy lợi.
Đã giúp nông dân tăng lên 4 vụ sản xuất trong một năm.
Đặc biệt là cái mùa nắng là mùa này nè, kinh Phước Hòa lúc nào cũng có nước để rồi phục vụ là cho nhân dân.
Bây giờ này là coi như là từ là 2 vụ tăng lên là như vậy thì là 4 vụ.
Tuy nhiên, sau hơn 3 năm đưa vào sử dụng.
Công trình chỉ mới phục vụ.
Được hơn 5.000 ha, phần diện tích còn lại do thiếu hệ thống kênh nội đồng.
Nên chưa phát huy hết công năng của công trình thủy lợi nghìn tỷ này.